Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây. Mở đầu bản tin, xin mời quý vị cùng điểm lại.
Một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an đã diễn ra trong tuần. Phát biểu tại phiên chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sáng 16 tháng 3, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, Bộ Công an đã phối hợp các bộ ngành địa phương tăng cường công tác nắm tình hình, phát hiện các vi phạm, tội phạm phát sinh trong hoạt động kinh doanh xăng dầu, vàng, vật tư, trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch, huy động tối đa lực lượng tăng cường cho cơ sở, xác định rõ các lĩnh vực địa bàn, đối tượng trọng điểm, đối tượng cầm đầu các đường dây buôn lậu, sản xuất, kinh doanh hàng cấm, hàng giả để tập trung đấu tranh triệt phá. Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục đào tạo, bồi dưỡng cán.
Nhà nước, sống tốt đời đẹp đạo cũng như vận động tham gia giữ gìn an ninh trật tự. Lực lượng công an triển khai các biện pháp ngăn chặn hoạt động chống phá, giữ ổn định an ninh trong tôn giáo, an ninh trật tự địa phương.
Phát biểu tại cuộc họp lấy ý kiến tham gia vào dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban soạn thảo nghị định nhấn mạnh.
Việc xây dựng nghị định có ý nghĩa rất quan trọng trong triển khai thực hiện đề án số 06 của Chính phủ.
Tiếp thu ý kiến xây dựng nghị định, hướng tới mục tiêu đưa nghị định sớm đi vào cuộc sống một cách hiệu quả.
Thực sự tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức cá nhân khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Dịch vụ công và các giao dịch khác. Dự thảo nghị định về định danh và xác thực điện tử gồm 6 chương 42 điều.
Tại phiên họp lần thứ nhất Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội, với tinh thần dễ làm trước, khó làm sau, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Đề nghị thành phố Hà Nội xây dựng từng lộ trình lựa chọn ưu tiên, đảm bảo tiến độ thời gian triển khai đối với các dịch vụ công.
Để người dân và doanh nghiệp sớm được thụ hưởng.
Các sở ngành của thành phố phải hiểu rõ công việc của đơn vị mình, bố trí bảo đảm ngân sách.
Rà soát các công nghệ, thiết bị, phần mềm trong quá trình triển khai đề án nhằm tránh lãng phí. Tuần qua, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học, luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ. Kết luận hội thảo, Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định, các ý kiến tham luận đã thể hiện rõ sự nghiên cứu công phu, tâm huyết và đầy trách nhiệm của các đại biểu, phân tích làm sâu sắc các luận cứ xây dựng hai dự án luật. Đây là cơ sở để Bộ Công an tiếp tục hoàn chỉnh nội dung, hoàn thiện các dự án luật trong thời gian tới. Làm việc tại Cục Đối ngoại Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu đối ngoại Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy.

Phân định rõ chức năng quản lý nhà nước và tổ chức thực hiện giữa cục và 4 bệnh viện hạng 1, đặc biệt phải chủ động phương án trang thiết bị, nhân lực, cơ sở vật chất đáp ứng công tác phòng chống dịch trong mọi tình huống. Tại bệnh viện 19 tháng 8, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu đơn vị phải khẩn trương triển khai thực hiện.
Và các biện pháp phòng chống dịch tại các trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, xây dựng cụ thể quy trình, quy chế, đảm bảo công tác lãnh đạo, chỉ đạo kịp thời, chặt chẽ. Tại Cục Cảnh sát quản lý tạm giữ, tạm giam và thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu đơn vị cần sớm có nghiên cứu tổng thể về vấn đề an ninh.
Tình hình nhà tạm giam, nhà tạm giữ và kho vật chứng.
Theo dõi quản lý chặt chẽ nhóm đối tượng hoãn thi hành án.
Tuyệt đối không để các đối tượng gây án trong thời gian hoãn thi hành án.
Đồng thời nghiên cứu nhân rộng các mô hình tái hòa nhập cộng đồng thật sự thực chất, hiệu quả.
Tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ và chuyển đổi số trong lĩnh vực quản lý.
Thi hành tạm giữ tạm giam, thi hành án hình sự tại cộng đồng.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, 27 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân.
Năm trực tiếp thực hiện nhiệm vụ đấu tranh chống tội phạm ma túy.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam luôn phát huy vai trò của người chỉ huy, mưu trí, dũng cảm.
Đồng chí đã cùng đồng đội lập nhiều chiến công, thành tích.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Phát hiện một đường dây vận chuyển ma túy từ Hòa Bình về Hà Nam tiêu thụ.
Do đối tượng Quách Đức Hậu, chú tại tỉnh Hòa Bình cầm đầu.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã cùng đồng đội quyết tâm phải nhanh nhất chặt đứt đường dây ma túy phức tạp này.
Không để chúng móc nối xâm nhập vào địa bàn, gieo rắc cái chết trắng.
Chiều tối ngày 27 tháng 2, tại khu vực tổ 5 thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp cùng đồng đội đã bắt quả tang đối tượng Hậu.
Đang tàng trữ trái phép 23 gói heroin và 3 viên ma túy tổng hợp.
trung tá nguyễn văn điệp đã cùng đồng đội quyết tâm phải nhanh nhất chặt đứt đường dây ma túy phức tạp này
không để chúng móc đường dây ma túy phức tạp này
Khi nào mà đảm bảo an toàn thì chúng tôi mới triển khai phương án để bắt giữ.
Chính vì vậy trong thời gian qua thì lực lượng cảnh sát về ma túy chúng tôi.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ do giám đốc, do lãnh đạo công an huyện giao.
Trên mặt trận cam go quyết liệt này, Trung tá Điệp và đồng đội phải đối mặt với nhiều hiểm nguy, thách thức. Các đối tượng liều lĩnh sẵn sàng dùng vũ khí để.
Chống trả lực lượng chức năng. Nhanh nhạy, quyết đoán trong công tác, xung kích đối mặt với hiểm nguy, xứng đáng với vai trò trách nhiệm được giao.
Trung tá Điệp luôn gương mẫu, phát huy sức mạnh đoàn kết của tập thể cán bộ chiến sĩ trong đội.
Lập nhiều chiến công thành tích trên mặt trận đấu tranh chống tội phạm về ma túy.
Chí thì đồng chí Nguyễn Văn Điệp là đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã có những cái tinh thần trách nhiệm cao trong công việc.
Nắm tình hình, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng.
Thế và cũng đã nghiên cứu được cái phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm về ma túy trên địa bàn huyện.
Và qua đó thì đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện ban hành nhiều cái kế hoạch đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đảm bảo cái kết quả chung và cái thành tích chung của đơn vị trong thời gian vừa qua.
Trong đấu tranh phòng chống và đối với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Thì đồng chí Điệp luôn luôn là người đi đầu và chỉ đạo cho anh em chúng tôi.
Có những đường hướng và có những cái biện pháp làm sao để phòng chống và đấu tranh với các loại tội phạm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong 5 năm qua, Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã cùng tập thể đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy, công an huyện Kim Bảng.
Điều tra khám phá 135 chuyên án, vụ án về ma túy, bắt 198 đối tượng phạm tội.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại và nhiều tăng vật liên quan.
Với những chiến công thành tích xuất sắc trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trung tá Nguyễn Văn Điệp đã 3 năm liền đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Sáu lần được Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam và Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bảng tặng bằng khen, giấy khen.
Và trên hết, những chiến công của anh cùng đồng đội đã góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Vừa phát hiện bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn ma túy.
Chiều ngày 17 tháng 3 tại km 29 500 quốc lộ 34 thuộc địa phận xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30E 59239 lưu thông theo hướng Bảo Lâm, Cao Bằng, thành phố Hà Giang.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Lái xe không chấp hành mà tăng ga nhằm tẩu thoát, buộc tổ công tác phải triển khai các biện pháp khống chế bắt giữ.
Qua kiểm tra, lái xe là Trần Văn Dũng, đi cùng trên xe là Đỗ Văn Viên.
Cùng chú huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội. Tiến hành kiểm tra trong cốp xe, phát hiện cất giấu một bao tải, bên trong có 14 bánh heroin.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của một người đàn ông tại xã Thái Học, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Khi đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa.
Phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Công an quận Hà Đông đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên trong vụ việc.
Trước đó vào khoảng 22 giờ đêm qua 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi từ 14 đến 22 tuổi sử dụng vũ khí là giáo giải tự chế.
Xông vào ẩu đả với nhau, có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến, đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Quá trình xác minh làm rõ, cơ quan công an đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên.
Liên quan đến vụ việc, đồng thời triệu tập các đối tượng còn lại. Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 chiều ngày hôm nay 20 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm so với ngày hôm qua.
Còn 141.151 ca. Trong ngày có hơn 111.600 bệnh nhân khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên hơn 4,1 triệu ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là trên 201,6 triệu.
Liều. Trong ngày, thành phố Hà Nội ghi nhận 19.
65 ca mắc covid mười chín tại 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Thưa quý vị, tự khai báo qua phần mềm www.khaibaof0.tphcm.gov.vn đang được triển khai thí điểm tại một số trạm y tế trên địa bàn.
Dù vẫn còn một số bất cập, nhưng phần mềm này giúp người dân dễ dàng tiếp cận với y tế phường hơn.
Được giải quyết các thủ tục khai báo y tế cũng như hoàn thành cách ly nhanh chóng, hiệu quả hơn rất nhiều.
Trạm y tế phường 6 quận 11 có 6 nhân sự, trong đó có 2 bác sĩ và 4 nhân viên điều dưỡng.
Với hơn 300 F đang điều trị tại nhà, nơi đây mỗi ngày còn tiếp nhận thêm khoảng 30 F mới mỗi ngày.
Và giải quyết hồ sơ hoàn thành cách ly cho gần 40 F đã khỏi bệnh.
Từ ngày được chọn là địa phương thí điểm phần mềm khai báo F của Sở Y tế, công việc của nhân viên y tế được giảm tải rõ rệt.
Thì sau khi là chỗ Sở Y tế có triển khai về khai báo phần F0.
Qua mạng thì về chỗ phía ủy ban phường thì cũng đã ủy quyền cho chỗ đồng chí trưởng trạm y tế phường.
Là sẽ ký xác nhận hoàn thành cái F0 cho người dân luôn.
Người dân có thể nhập phần mềm thì bên chỗ trạm là ghi nhận các ca này luôn.
Không phải mất công là phải ngồi đánh máy từng cái nội dung chi tiết của ca bệnh.
Nếu người ca bệnh mà có thể tự khai báo được thì bên chỗ trạm sẽ bớt được một cái động tác đó.
Cái thứ hai là về vấn đề về trả.
Được cái giấy xác nhận hoàn thành cách ly thì nó cũng đỡ được cái thủ tục đó.
Chỉ hơn một tuần trước, cũng như 314 trạm y tế trên địa bàn thành phố.
Trạm y tế phường 6 quận 11 phải cắt cử một nhân viên chuyên nhập liệu.
Làm thủ tục hoàn thành cách ly và các hồ sơ hành chính khác.
Từ khi các hoạt động này chuyển qua số hóa, người dân không còn tập trung đông ở trạm y tế như trước.
Nhân viên trạm y tế quản lý dữ liệu qua phần mềm, giảm tải khá lớn áp lực so với trước đây.
Lúc đó là chỉ mình biết F0 rồi á.
Thì mình chỉ tra qua từ phần mềm.
Rồi người ta hướng dẫn mình cái đó cách ly tại nhà.
Rồi xong rồi hẹn mình một tuần lễ lên test lại.
Và có ghi đưa cho mình hồ sơ sẵn mà mình ghi ra giấy thôi.
Nó cũng dễ, nó mau hơn, nhưng mà mình khỏi đi tới đi lui.
Bên cạnh đó, để hỗ trợ cho người già, người dân không biết sử dụng điện thoại thông minh.
Phường 6 quận 11 vẫn tiếp nhận khai báo F tại chỗ hoặc qua đường dây nóng.
Tuy nhiên, không còn bị ủng ứ tập trung đông như trước.
Mà có cái phần mềm này thì có một số người họ sử dụng smartphone đó.
Thì khi mình trả cái giấy hoàn thành cách ly thì mình trả qua cái email của họ.
Còn đối với những người họ không có sử dụng smartphone thì họ ra đây mình sẽ cấp giấy.
Từ hôm có cái phần mềm này tới giờ thì công việc của nhân viên y tế nó cũng đỡ nhọc nhằn rất nhiều.
Cái này là rất là thuận tiện.
Nhưng mà nếu như trường hợp mà mạng mà bị lắc hay là về có vấn đề.
Sự cố xảy ra thì bên chỗ trạm thì sẽ ghi nhận được cái ca F0 là nó sẽ chậm.
Việc bổ sung thêm các tính năng khai báo F tại nhà, trả kết quả hoàn thành cách ly qua email.
Gửi tin nhắn cảnh báo đến bác sĩ của trạm y tế.
Khi người F thuộc nhóm nguy cơ cao, giúp người dân dễ dàng tiếp cận hơn với y tế cơ sở.
Sắp tới, khi 314 trạm y tế toàn thành phố đồng loạt triển khai phần mềm này.
Như vậy, người dân không còn cảnh tụ tập đông người tại các trạm y tế gây nguy cơ lây nhiễm.
Đồng thời, nhân viên y tế cũng sẽ giảm được áp lực giải quyết các thủ tục hành chính.
Để tập trung chuyên môn, tư vấn và hỗ trợ điều trị F tốt hơn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo về việc một phụ nữ ở Đồng Tháp.
Tử vong khi nâng ngực ở bệnh viện 1A, bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng tp hcm.
Địa chỉ 542 Lý Thường Kiệt, phường 7, quận Tân Bình.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội yêu cầu Cục Bảo trợ Xã hội khẩn trương kiểm tra, xác.
Minh nguyên nhân vụ việc, chỉ đạo bệnh viện 1A quan tâm lo lắng hậu sự chu đáo cho nạn nhân.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân.
Báo cáo bằng văn bản gửi về Bộ trước 10 giờ ngày 21 tháng 3.
Như antv đã đưa tin, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 18 tháng 3.
Nạn nhân được phẫu thuật nâng ngực theo lịch hẹn trước đó.
Đến 16 giờ cùng ngày, người nhà bất ngờ nhận được thông báo nạn nhân đang trong tình trạng nguy kịch.
Khi người nhà vào phòng đã thấy nạn nhân tím tái, nghi ngờ đã chết từ trước đó.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an quận Tân Bình và lực lượng pháp y đã có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra, giải phẫu tử thi.
Ba nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao tông trực diện vào hông đuôi xe tải đang lùi ra quốc lộ.
khiến một người tử vong tại chỗ, hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào dạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua khu phố Đức Thiện, thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Thời điểm trên, Phan Thanh Nhu, Nguyễn Ngọc Tiệp.
Và Lê Trung Dũng cùng chú huyện Bù Đăng chở nhau trên xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến đoạn khu phố Đức Thiện, cả ba điều khiển xe với tốc độ cao tông vào hông đuôi xe tải.
Do tài xế Phan Văn Hậu, chú tỉnh Đắk Lắk điều khiển, đang lùi xe từ tiệm vá lốp ra quốc lộ 14.
Cú tông mạnh khiến Lê Trung Dũng tử vong tại chỗ, Nhu và Tiệp phải đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Cảnh sát giao thông công an huyện Bù Đăng đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo số liệu thống kê của các cơ quan chức năng, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Cà Mau thời gian qua đã có nhiều chuyển biến tích cực.
So với cùng kỳ năm ngoái thì giảm về số vụ và số người chết.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng người dân sau khi sử dụng rượu bia lại điều khiển phương tiện tự gây tai nạn dẫn đến tử vong.
Để lại hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Theo số liệu thống kê của các cơ quan chức năng, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 12 vụ làm chết 3 người, bị thương 12 người, trong đó không hiếm gặp những vụ tự gây tai nạn dẫn đến tử vong.
Không chỉ trên đường bộ, tuyến đường thủy cũng xảy ra việc tự gây.
Nên cái chết đau lòng như vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 12 tháng 2 năm 2022 trên đoạn sông thuộc ấp Cây Sộp, xã Hồ Thị Kỷ.
Nạn nhân sau khi uống rượu bia xong đã lái phương tiện đường thủy tự gây tai nạn rồi tử vong.
Nguyên nhân uống rượu bia say xỉn, lái phương tiện rồi tự gây nên cái chết là do mất khả năng quan sát, mất khả năng điều khiển phương tiện và không còn khả năng làm chủ tốc độ, vân vân.
Cũng trong thời gian này, lực lượng tuần tra kiểm soát toàn tỉnh đã phát hiện và xử lý 2.402 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, trung bình trên 30 trường hợp vi phạm mỗi ngày.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã triển khai nhiều biện pháp, tuy nhiên một bộ phận người dân vẫn chưa chấp hành nghiêm.
Hệ lụy khi tham gia giao thông có rượu bia là té gây tai nạn cho người khác thì không nói gì, bản thân có thể chấn thương gãy tay gãy chân hoặc là những cái nặng hơn nữa.
Tạo do gánh nặng gia đình và xã hội. Thì cái.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng ngừa các tai nạn giao thông, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh triển khai quyết liệt nhiều biện pháp như tuyên truyền luật giao thông, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, tăng cường lực lượng 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường trọng điểm phức tạp về tình trạng sử dụng rượu bia, để từ đó phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh triển khai quyết liệt nhiều biện pháp như tuyên truyền luật giao thông trong toàn tỉnh